Tiếp tục thông tin về đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông trên cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau ngày đầu đồng loạt ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Mà không cần lỗi ban đầu, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện, xử phạt hàng trăm trường hợp vi phạm.
Tính đến hết ngày 15 tháng 5, tổng số phương tiện dừng, kiểm soát là 576 xe.
Trong đó lập biên bản 228 trường hợp, gồm 170 mô tô, 19 xe khách, 30 xe tải và container.
Lỗi vi phạm chủ yếu là điều khiển phương tiện quá tốc độ, vi phạm nồng độ cồn.
Lưu thông không đúng phần đường, làn đường, vi phạm liên quan đến dừng, đổ.
Lực lượng chức năng tạm giữ 22 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 12 trường hợp.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tp Hcm cho biết.
Ngoài nhiệm vụ thường xuyên.
Từ 19 h đến 2 h sáng hàng ngày, các đội trạm sẽ tổ chức ít nhất một ca công tác.
Riêng 2 ngày cuối tuần, ít nhất 2 ca công tác để kiểm soát, xử lý vi phạm tại các điểm đen về tai nạn giao thông.